Với các tỉnh thành còn lại từ Đà Nẵng đến Bình Thuận thì do ít chịu ảnh hưởng của khối không khí lạnh từ phía Bắc.
Nên thời tiết biến đổi không nhiều, trời có mây thay đổi và duy trì nắng trong ngày.
Nhiệt độ vì vậy vẫn duy trì ở mức là 28 đến 31 độ.
Lui xuống khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ thì đang nằm trọn trong khối không khí biển khô.
Nên thời tiết ở đây phổ biến là ít mây và ngày nắng giáo.
Dự báo trong đêm nay cũng như vài ngày sắp tới thì kiểu thời tiết này sẽ tiếp tục được duy trì.
Như ở Tây Nguyên thì nhiệt độ sẽ giao động trong khoảng 29 đến 32 độ.
Còn đối với thành phố Hồ Chí Minh hay là khu vực Nam Bộ thì sẽ là 32 đến 34 độ.
Do ảnh hưởng của khối không khí lạnh tăng cường, đêm nay phía đông bắc khu vực Bắc Biển Đông.
Tiếp tục có đới gió đông bắc mạnh tới cấp 6, giật cấp 7.
Đi kèm với sóng cao từ 1,50 m đến 2,50 m khiến biển động.
Đối với vùng biển của huyện đảo Hoàng Sa có mưa vài nơi, tầm nhìn xa thoáng trên 10 km.
Nhiệt độ tại đây là 24 đến 28 độ, gió đông bắc cấp 4, cấp 5.
Đối với vùng biển của huyện đảo Trường Sa.
Nhiệt độ tại đây sẽ là 25 đến 30 độ, có mưa vài nơi, tầm nhìn xa thoáng trên 10 km và gió đông bắc duy trì cấp 4.
Sau đây sẽ là dự báo tại các tỉnh thành phố trên cả nước.